Cả hai đối tượng đã chống đối không hợp tác và đạp ngã xe mô tô chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Sau đó còn cùng với hai người bạn là Phan Lệ Thanh và Nguyễn Văn Thức dùng gạch đá tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Làm cho ba đồng chí cảnh sát giao thông bị thương.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Công an tỉnh Bình Thuận.
Mật phục tại khu vực bãi giếng thuộc địa phận xã Phan Lâm, huyện Bắc Bình.
Đã bắt quả tang hai xe hoán cải đang vận chuyển khoảng 13 mét khối gỗ trái phép.
Hai lái xe là Nguyễn Văn Chiến và Đặng Ngọc Điểm cùng chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Khai nhận thường xuyên vào tiểu khu này khai thác và vận chuyển gỗ cho hai đối tượng Lệ và Phúc Bi.
Ở xã Phan Lâm, huyện Bình Bắc, Bắc Bình.
Ngoài ra các đối tượng còn thuê 13 thanh niên đi theo hai xe hoán cải để vào rừng bóc gỗ.
Và áp tải số gỗ này đến địa điểm thuộc xã Đà Loan, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cất giấu.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm tại số 1225 đường Quang Trung, tổ 11, phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp.
Cục Cảnh sát Môi trường, Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đã phát hiện gần 50 tấn sản phẩm động vật không có hóa đơn chứng tử.
Cơ sở trên do Tô Xuân Hùng làm chủ.
Quá trình kiểm tra, phát hiện tại cơ sở có hai thùng xe container.
Chứa 33,15 tấn khuỷu chân lợn đông lạnh và một thùng xe container chứa hơn 16 tấn thịt trâu không xương đông lạnh.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở sản xuất đã không xuất trình được các giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Các đối tượng khai nhận số hàng hóa trên được thu mua tại tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hà Nội để bán ra thị trường.
Chiều qua, trong quá trình dùng máy xúc múc đất cải tạo trang trại ở khu Đồng Đoan.
Thôn Đoan Bái, xã Đại Bái, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện một quả bom còn sót lại từ thời chiến tranh.
Theo thông tin từ Ban Công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh cung cấp, quả bom là loại MK-82 của Mỹ.
Trọng lượng 500 cân Anh, tương đương với khoảng 227 kg.
Lượng thuốc nổ tương đương với 87 kg thuốc nổ TNT, bán kính sát thương khi nổ là 1 km và phạm vi ảnh hưởng khoảng 2 km.
Quả bom được xác định sót lại trong thời chiến tranh với tình trạng còn nguyên đầu nổ và ngòi nổ.
Sau khi nhận được thông tin, Bộ Tư lệnh Quân khu 1 đã cử lực lượng công binh xuống xử lý tại chỗ đảm bảo an toàn.
Sau đó vận chuyển về trường bắn quốc gia khu vực 1 để hủy quả nổ theo quy định. Và thông